Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh tại các tỉnh thành miền Tây vẫn vô cùng phức tạp.
Khi số ca F tại miền Tây tiếp tục tăng nhanh những ngày qua.
Có tỉnh không còn xã phường nào ở mức cấp độ 1 là vùng xanh.
Các địa phương ra thông báo khẩn liên tục để tìm người liên quan đến các ổ dịch.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bạc Liêu.
Tại Bạc Liêu, mới đây Sở Y tế tỉnh cho biết trong 24 giờ qua.
Địa phương này ghi nhận thêm 290 f, trong đó có 96 ca cộng đồng.
Trước đó một ngày, Bạc Liêu cũng ghi nhận 316 F, trong đó 182 ca cộng đồng.
Đến nay, Bạc Liêu có 4.230 ca dương tính.
Bạc Liêu là tỉnh duy nhất tại đồng bằng sông Cửu Long cho đến thời điểm này.
Nâng cấp đổi dịch từ 2 lên 4.
Chủ tịch ubnd tỉnh Phạm Văn Thiểu vừa có quyết định điều chỉnh một phần quy định tạm thời.
Các biện pháp hành chính, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch trên địa bàn.
Trong đó quy định chỉ những người đã tiêm đủ hai liều vaccine.
hoặc khỏi covid mười chín mới được tham gia các hoạt động tại cơ quan công sở trong hệ thống chính trị.
Kể cả người đến liên hệ công tác đối với vùng cấp độ 4.
Ngoài ra thì chính quyền tỉnh đưa ra hướng dẫn hoạt động của các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Ở địa bàn cấp độ 3, cấp độ 4.
Theo đó, người lao động tham gia sản xuất phải được tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc đã khỏi covid mười chín.
Đồng thời tổ chức xét nghiệm test nhanh 3 ngày một lần cho các đối tượng theo quy định của Bộ Y tế.
Chính quyền của tỉnh Bạc Liêu cũng quy định đối với chợ truyền thống, đầu mối, nhân viên người lao động và người mua.
Phải được tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Trường hợp người đã tiêm một liều thì được đi tối thiểu hai lần một tuần.
Chưa tiêm thì ubnd cấp xã hỗ trợ bố trí việc đi chợ hộ.
Bạc Liêu sửa quy định người tiêm hai mũi vaccine mới được sản xuất kinh doanh.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu đã ký công văn bổ sung.
Một số nội dung hướng dẫn hoạt động của các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Ở địa bàn có cấp độ dịch là cấp 3 và cấp 4 mà tỉnh đã ban hành ngày trước đó.
Theo đó, người lao động tại các cơ sở sản xuất kinh doanh đã được tiêm hai mũi vaccine.
Phòng covid mười chín thì hoạt động bình thường, không phải tham gia phương án ba tại chỗ.
Còn người lao động đã được tiêm một mũi vaccine khi tham gia sản xuất.
Thì đơn vị người sử dụng lao động phải đảm bảo đầy đủ các điều kiện.
Để thực hiện phương án ba tại chỗ mới được phép hoạt động sản xuất kinh doanh.
Còn người lao động chưa tiêm vaccine thì không được tham gia sản xuất kinh doanh.
Tương tự đối với các chợ truyền thống, chợ đầu mối, trường hợp người tham gia mua bán, đi chợ.
Đã được tiêm một mũi vaccine thì được đi chợ tối đa hai lần một tuần.
Còn trường hợp chưa tiêm vaccine thì ubnd cấp xã hỗ trợ bố trí việc đi chợ hộ.
Trước đó, UBND tỉnh Bạc Liêu đã ban hành quy định tại các vùng có cấp độ dịch.
Là cấp 3 vùng cam và cấp 4 vùng đỏ.
Người lao động tham gia sản xuất phải được tiêm hai liều vaccine.
Hoặc là người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Đồng thời phải tổ chức xét nghiệm test nhanh kháng nguyên virus sars cov hai.
Định kỳ 3 ngày một lần.
Lưu ý tập trung nhóm có nguy cơ cao, tiếp xúc nhiều.
Còn đối với chợ truyền thống và chợ đầu mối.
Nhân viên, người lao động và khách hàng tham gia giao dịch mua bán tại các chợ.
Và được tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc là người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Thực hiện quy định về giãn cách giao dịch an toàn.
Đảm bảo giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa hai người kế cận.
Kiểm soát số lượng khách ra vào không để ùn ứ.
Tạo vách ngăn giữa các quầy hàng và giữa người bán hàng với khách hàng.
Ngay sau khi tỉnh Bạc Liêu ban hành quy định này.
Một số doanh nghiệp trong ngành thủy sản đã băn khoăn.
Bởi hiện số công nhân được tiêm đủ hai mũi vaccine trong tỉnh là rất thấp.
Nếu thực hiện theo đúng quy định thì doanh nghiệp phải ngừng sản xuất.
Hoặc là không đủ công nhân cho sản xuất.
Dẫn tới chậm trễ thực hiện các đơn hàng, phát sinh nhiều chi phí.
Theo quyết định cập nhật và công bố cấp độ dịch của ubnd tỉnh Bạc Liêu.
Từ 12 h ngày 2 tháng 11, toàn tỉnh Bạc Liêu có cấp độ dịch là cấp độ 4, vùng đỏ.
Đây là tỉnh vùng đỏ duy nhất của khu vực miền Tây.
Không chỉ ở Bạc Liêu mà nhiều tỉnh thành sau khi ghi nhận nhiều ca F ngoài cộng đồng.
Cũng đã đẩy nhanh những biện pháp phòng chống dịch.
Khuyến cáo người dân tìm người đến từ vùng dịch để cho những giải pháp phòng dịch được hiệu quả.
Nhiều tỉnh đẩy nhanh biện pháp phòng chống dịch.
Tại thành phố Cần Thơ, ngành y tế vẫn phát hiện nhiều ca F.
Trong ngày, thành phố ghi nhận đến 296 f.
Nhiều phường ở quận Ninh Kiều ra thông báo khẩn tìm người liên quan đến các địa điểm nguy cơ dịch trên địa bàn.
Sở Y tế cũng trình ubnd tp xin chủ trương thành lập bệnh viện giã chiến số 6.
Tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Và xin ý kiến chỉ đạo về việc rút ngắn khoảng cách thời gian tiêm chủng mũi 2 vaccine AstraZeneca.
Ngoài ra thì sở này đã có văn bản khẩn gửi các bệnh viện như đa khoa thành phố, lao và bệnh phổi.
Y học cổ truyền về việc phối hợp tiếp nhận và chuyển điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo đó, yêu cầu Bệnh viện Đa khoa thành phố tiếp tục tập trung tiếp nhận điều trị bệnh nhân mức độ nặng và nguy kịch.
Trường hợp vượt khả năng hay là quá tải thì nhờ sự hỗ trợ của Bệnh viện Đa khoa Trung ương.
Sở Y tế yêu cầu Bệnh viện Đa khoa thành phố khẩn trương kích hoạt lại các chức năng chuyển đổi một phần công năng.
Của bệnh viện tiếp nhận và điều trị bệnh nhân covid mười chín, đồng thời duy trì chức năng khám chữa bệnh cho nhân dân.
Trước đó, Sở có tờ trình dự kiến sẽ giải thể 450 giường COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa thành phố.
Nhưng do hiện nay dịch bùng phát, dự kiến số người nhiễm tăng nên yêu cầu Bệnh viện Đa khoa thành phố kích hoạt lại để tiếp nhận điều trị.
Sở Y tế yêu cầu tiếp tục duy trì hoạt động tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân covid mười chín tại bệnh viện giã chiến quận Thốt Nốt.
Quy mô 400 giường, bệnh viện giã chiến Cái Răng, Bình Thủy mỗi nơi quy mô 150 giường.
Chuyển đổi công năng thành bệnh viện điều trị covid mười chín tại Bệnh viện Quân dân Y thành phố quy mô 150 giường.
Đồng thời chuẩn bị kích hoạt và thành lập bệnh viện giã chiến số 6, quy mô bệnh viện 600 giường.
Theo Sở Y tế, tổng số giường các tầng điều trị dự kiến là 3.470 giường.
Tại An Giang, trước đó tỉnh phát hiện 314 trường hợp mắc covid mười chín.
Trước những diễn biến phức tạp, Ubnd tỉnh ban hành công văn triển khai cách ly điều trị tại nhà cho F không triệu chứng.
Tại Cà Mau, theo quyết định công bố cấp độ dịch quy mô cấp xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Thì tỉnh không có xã ở cấp độ 1, Cà Mau có 3 xã ở cấp độ 4.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau đề nghị các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, giả soát thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với các nhà máy, xí nghiệp, phân xưởng, bộ phận sản xuất thuộc phạm vi phong tỏa hoặc có nguy cơ cao có xuất hiện f.
Đề nghị thực hiện nghiêm các biện pháp khoanh vùng, cách ly, truy vết, xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Cà Mau khuyến cáo các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất tăng tần suất, tỷ lệ xét nghiệm sàng lọc cho người lao động.
Để kịp thời phát hiện, bóc tách F F1 ra khỏi cơ sở nhằm hạn chế lây lan ra diện rộng.
Đồng thời khẩn trương giả soát, chuẩn bị điều kiện cần thiết để sẵn sàng kích hoạt tổ chức thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ.
Hoặc một cung đường hai điểm đến sau khi xét nghiệm sàng lọc 100%.
Nhằm đảm bảo an toàn hoạt động sản xuất khi tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn.
Tại cuộc họp khẩn trực tuyến với các thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa qua, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải chỉ đạo các ngành, các cấp bám sát các biện pháp phòng chống dịch.
Để triển khai thực hiện nhanh chóng, quyết liệt, bất kể ngày đêm, không được chủ quan, lơ là.
Tại các tỉnh như Đồng Tháp, Trà Vinh, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Kiên Giang, Cà Mau đều ghi nhận thêm nhiều F trong ngày hôm qua.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Trong ngày 2 tháng 11, địa phương này ghi nhận 91 ca mắc covid mười chín, nâng tổng số ca dương tính cộng dồn toàn tỉnh đến nay là 9.997 ca.
Trong đó số ca covid mười chín trong cộng đồng đang có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Ubnd tỉnh Đồng Tháp đã chấp thuận thực hiện tiêm mũi 2 cho người tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca.
Trong khoảng thời gian từ 4 đến 12 tuần sau khi tiêm mũi 1 theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, việc rút ngắn thời gian tiêm giữa hai mũi đối với vaccine AstraZeneca.
Nhằm tăng tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín cho người dân trong tỉnh.
Và đáp ứng tình hình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Có thể thấy tình hình dịch bệnh tại miền Tây đã diễn biến rất phức tạp.
Các tỉnh thành đang đẩy nhanh các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời tiêm vaccine nhanh để đạt độ bao phủ theo kế hoạch đề ra.
Những thông tin mới nhất về tình dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.